Cảnh sát Hàn Quốc xác nhận đã bắt giữ hai người đàn ông và điều tra một cặp đôi liên quan đến vụ bê bối quay lén.
Bị phát hiện tại 30 khách sạn ở 10 thành phố trên khắp cả nước.
Khoảng 1.600 người thuê phòng khách sạn đã bị quay lén.
Camera được giấu bên trong bộ TV kỹ thuật số, ổ cắm trên tường và giá đỡ máy sấy tóc.
Tuy nhiên, không có dấu hiệu cho thấy các khách sạn đồng lõa trong vụ này.
Hình ảnh từ các máy quay lén được phát thẳng lên một trang web có hơn 4.000 thành viên.
Bảy người trong số họ trả phí hàng tháng là 45 đô la Mỹ.
Để truy cập các tính năng đặc biệt.
Trong vòng 4 tháng, dịch vụ này thu về khoảng 6.000 đô la.
Số vụ kiện liên quan tới hành vi quay lén lên tới gần 6.500 vụ trong năm 2017.
Tuy nhiên, chỉ có 2% trong số 5.400 kẻ bị kết án tù vì tội danh quay lén.
Số còn lại thoát tội chỉ bằng nộp phạt hoặc án treo.
Làn sóng phẫn nộ đã khiến hàng chục ngàn phụ nữ xuống đường ở Seoul và nhiều thành phố.
Đòi hỏi chính quyền phải mạnh tay với vấn nạn quay lén.
Hành vi biến thái này gây tổn thương tinh thần rất lớn cho nạn nhân.
Nhẹ thì là đánh mất sự tự tin khi ra khỏi nhà.
Nặng hơn là mất việc làm, hôn nhân tan vỡ, thậm chí là mất mạng.
Khi đi lên cầu thang, tôi cảm thấy rất bất an.
Tôi luôn cảm giác có ai đó đang nhìn tôi từ phía sau.
Vì thế mỗi khi đi lên cầu thang là tôi thường đeo một cái túi phía sau.
Tôi luôn thấy sợ hãi khi vào nhà vệ sinh của công ty.
Bởi vì một đồng nghiệp của tôi đã bị quay lén.
Một thời gian sau khi đoạn video đó được tung lên mạng, cô ấy đã tự tử.
Bây giờ tới bất cứ đâu, phòng tập gym, phòng thay đồ trong các cửa hàng quần áo.
Hay cả khi đi trên phố, tôi cũng đều cảm thấy rất lo lắng.
Những thước phim và hình ảnh quay lén được gọi là Monka.
Thường do một số người gắn máy quay lên giày, quần áo.
Rồi nhắm vào phụ nữ tại các phương tiện công cộng hoặc thang máy.
Chúng còn có thể xuất hiện trong nhà vệ sinh hoặc phòng thay đồ.
Sau đó những đoạn clip và hình ảnh này sẽ được chia sẻ cho các nhóm kín trên mạng.
Hoặc đăng lên những trang web khiêu dâm.
Từ đầu năm đến nay, riêng thành phố Seoul của Hàn Quốc đã thành lập 25 đội săn camera quay lén.
Chuyên giả soát hơn 9.500 địa điểm khắp thành phố.
Mặc dù công việc của chúng tôi là săn tìm các máy quay lén.
Nhưng chúng tôi cũng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Thay đổi nhận thức của xã hội về vấn đề này mới thực sự là mục đích chính.
Trong công việc của chúng tôi.
Chúng tôi còn phân phát các tờ rơi về tình trạng quay lén.
Để nâng cao nhận thức của người dân về Monka.
Sự phản hồi rất tốt.
Nhiều phụ nữ cảm thấy tự tin hơn khi có chúng tôi.
Tôi nghĩ đó là điều đáng giá.
Hàn Quốc có tỷ lệ người dùng điện thoại thông minh cao nhất thế giới, khoảng 90.
Khiến cho hiệu ứng lan tỏa thông tin trên internet rất nhanh chóng.
Việc mua một chiếc máy quay mini cũng rất đơn giản.
Bởi Hàn Quốc vốn là xứ sở của công nghệ tiên tiến nhất.
Trong hầu hết các cửa hàng điện tử.
Ở quận Đông San, khách hàng có thể chọn mua bất cứ loại máy quay nào.
Gắn trên bút.
Hay trong thiết bị báo cháy.
Theo các chuyên gia.
Vấn nạn quay lén có cơ hội gieo rắc nỗi kinh hoàng ở Hàn Quốc.
Còn bởi một lý do khác.
Từ năm 2011, số vụ quay chụp bất hợp pháp ở Hàn Quốc.
Tăng vọt từ 1.300 vụ mỗi năm.
Lên hơn 6.000 vụ vào năm 2015.
Với nạn nhân chủ yếu là phụ nữ.
Theo Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế.
Hàn Quốc đứng cuối bảng xếp hạng về bất bình đẳng giới.
Trong số 29 quốc gia thuộc tổ chức này.
Còn trên thế giới, Hàn Quốc đứng thứ
Trên 144 quốc gia.
Ngày càng có nhiều đàn ông cho rằng.
Phụ nữ được trao quá nhiều quyền lợi.
Nhất là gần đây có nhiều phong trào phụ nữ đấu tranh.
Đòi được hưởng mức lương ngang bằng với nam giới.
Làm công việc giống như họ.
Hay tâm lý ngại kết hôn và muốn sống độc lập.
Về tài chính của phụ nữ.
Cũng góp phần làm gia tăng tội phạm tình dục.
Đó là cách những kẻ quá khích.
Thể hiện sự giận dữ với phụ nữ.
Họ muốn trả thù và Monka là cách dễ dàng nhất.
Từ năm 2004, Hàn Quốc cấm bán điện thoại.
Cho phép người dùng tắt tiếng khi chụp ảnh.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Không có cách nào để giới hạn các ứng dụng chụp ảnh.
Không gây ra tiếng động trên điện thoại thông minh.
Vốn đang ngày càng trở nên phổ biến hiện nay.
Cách tốt nhất để bảo vệ mình.
Là nâng cao ý thức cảnh giác.
Và học một vài chiêu phòng thân.
Cách phát hiện.
Quay lén trong khách sạn đầu tiên.
Là dùng mắt để quan sát và tai để nghe.
Khi âm thanh trong phòng khách sạn.
Thật yên tĩnh, bạn có thể nghe thấy.
Âm thanh rè rè nhỏ xíu phát ra.
Từ máy quay lén. Nhưng điều này.
Cũng phải thật để ý mới nhận ra được.
Một phương pháp phát hiện.
Camera quay lén thứ hai cũng rất đơn giản.
Đó là tắt hết đèn trong phòng.
Và dùng chế độ chụp hình của điện thoại.
Để rà soát. Đa số các thiết bị.
Quay lén đều có đèn led.
Nên khi tắt hết điện trong phòng.
Nó sẽ hiện lên ánh đèn nhỏ.
Một cách khác nữa là thực hiện.
Một cuộc gọi và đưa điện thoại.
Đến những vị trí mà bạn nghi ngờ.
Nếu nhận thấy có sự nhiễu sóng tín hiệu.
Ở đâu đó thì nên kiểm tra kỹ.
Vì rất có thể đó là nơi giấu.
Ngày nay, hầu hết mọi người.
Đều rất quan tâm đến tính riêng tư.
Ở trong phòng thay đồ, ở ngôi nhà bạn.
Thuê nhà hay phòng khách sạn.
Những nơi bạn nghĩ rằng chúng hoàn toàn an toàn.
Thế nhưng không gì có thể.
Lường trước được. Vì thế.
Chúng tôi có một vài công cụ đơn giản.
Để dò camera ẩn một cách nhanh chóng.
Và dễ dàng quét trong phòng.
Trên thị trường hiện nay.
Có nhiều loại máy chuyên dò để tìm.
Các thiết bị camera, máy ghi âm giấu kín.
Cách sử dụng loại máy dò tìm này.
Cũng rất đơn giản, kích thước lại gọn nhẹ.
Nên bạn có thể mang theo.
Mỗi khi đi xa.
Thiết bị dò camera.
Có thể xác định chính xác bất kỳ máy ảnh.
Nào đang hoạt động. Do đó.
Nếu trong phòng bạn có camera đang hoạt động.
Hãy dùng thiết bị này và nhìn vào.
Ống kính của nó, bạn sẽ nhìn thấy.
Một chấm nhỏ trong camera giấu kín.
Camera quay lén thường được ngụy trang.
Dưới những hình dạng như thiết bị lọc khí.
Máy báo khói, tranh ảnh treo tường.
Ổ điện, sách, thú nhồi bông.
Bóng đèn, hộp khăn giấy.
Riêng về ổ sạc hay ổ cắm.
Đồng hồ có điều gì đó bất thường.
Bạn nên kiểm tra kỹ và rút.
Phích cắm để bảo đảm quyền lợi cho mình.
Trong thời đại công nghệ thông tin.
Ngày nay, rất nhiều thiết bị tiện ích.
Có thể dễ dàng bị biến thành công cụ.
Để kẻ xấu thực hiện hành vi.